Theo số liệu thống kê hàng hóa xuất nhập khẩu của Tổng cục Hải quan, lượng xe ô tô nguyên chiếc nhập khẩu trong tháng 3 năm 2016 là hơn 8,5 nghìn chiếc, trị giá 208 triệu đô la Mỹ, tăng 50,8% về lượng và tăng 46,9% về giá trị so với tháng trước.
Tính chung, trong quý 1, lượng nhập khẩu ô tô nguyên chiếc gần 20.000 chiếc, giảm hơn 21% giá trị nhập khẩu là 486 triệu đô la Mỹ. Lượng nhập khẩu giảm diễn ra ở hầu hết các loại xe, trừ ô tô tải. Cụ thể, lượng nhập khẩu ô tô tải gần 10.000 chiếc, tăng 16%, ô tô từ 9 chỗ.

Trong quý I này, Thái Lan đã vượt qua Hàn Quốc trở thành thị trường dẫn đầu cung cấp ô tô cho Việt Nam với.